Liên quan đến đường dây ghi số đề và cá độ bóng đá quy mô rất lớn do Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa.
Trú tại huyện Iak, tỉnh Đắk Lắc cầm đầu.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can 24 đối tượng trong đường dây.
Để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 7 tháng 12, công an tỉnh đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây ở nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa và thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 350 triệu đồng, 16 thẻ ATM.
Hai laptop, 35 điện thoại di động và hai xe ô tô có liên quan đến hoạt động ghi số đề và cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 đối tượng tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình mỗi ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 cho đến khi bị bắt giữ, tổng số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Còn tại Nghệ An, lực lượng Bộ đội Biên phòng Nghệ An chủ trì phối hợp với Công an huyện Kỳ Sơn.
Vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Vào lúc 16 h ngày 24 tháng 12.
Tại khu vực mốc quốc giới 404 thuộc bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng Mường Ải, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An và công an huyện Kỳ Sơn.
Đã bắt quả tang đối tượng Pịa Xốm Mạ Ni Vông, chú tại tỉnh Siêng Khoảng, Lào.
đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 16 gói màu xanh và 4 gói màu hồng, khoảng 4 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận vận chuyển số lượng ma túy trên từ bên kia biên giới về Việt Nam.
Lấy tiền công là 2.000 kíp Lào. Khi đến địa điểm trên thì đã bị phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đang lấy lời khai để củng cố hồ sơ xử lý hành chính hơn 139 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ ma túy.
Đối với một số đối tượng khác xảy ra tại một quán bar trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 24 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành kiểm tra quán bar Paradise.
Ở phường Lạc Hồng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, phát hiện gần 300 người đang lắc lư trong tiếng nhạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an tìm thấy nhiều viên nén và bịch ni lông bên trong.
Có chứa ma túy tổng hợp. Qua test nhanh phát hiện có 139 người dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10 cũng tại quán bar này, công an Kiên Giang đã kiểm tra phát hiện.
Năm người dương tính với chất ma túy. Sau đó cơ quan chức năng đã tước giấy phép kinh doanh.
Đối với chủ quán bar. Để quán bar tiếp tục hoạt động, chủ cơ sở đã làm lại giấy phép kinh doanh mới.
Do người khác đứng tên. Tuổi thanh xuân. Nếu như cho em cơ hội làm lại thì em sẽ không bao giờ em nghiện ngập.
Còn đây là Đặng Công Hậu, 20 tuổi, Nguyễn Văn Nhân, 25 tuổi và Lê Công Tín, 20 tuổi, cùng chú ở phường.
Đập Đá, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, bị công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bắt giữ về tội cướp giật.
Tài sản. Cũng vì nghiện cỏ Mỹ, ba đối tượng trên đã rủ nhau đi trộm cắp cướp giật để kiếm tiền thỏa mãn.
Cơn nghiện. Vừa mới thực hiện một vụ cướp giật, chưa kịp tiêu thụ tài sản thì các đối tượng trên đã bị.
Công an truy nóng bắt giữ. Tôi và Nhân và Tiến có bàn bạc để có tiền tiêu xài.
Tôi và Nhân và Tiến có bàn về có bàn để đi chiếm đoạt tài sản của người dân và coi sơ hở của người dân để chiếm đoạt tài sản. Theo thống kê từ giữa năm 2022 đến nay, tình hình tội phạm có liên quan đến ma túy cỏ Mỹ ở vùng
Nông thôn tỉnh Bình Định diễn biến khá phức tạp. Đua đòi, ăn chơi, không ít thanh thiếu niên đã.

Một lần cho biết, sau đó thì bị nghiện ngập, lao vào con đường phạm tội. Nếu không thực hiện hành vi.
Mua bán tổ chức sử dụng ma túy thì cũng gây án trộm cắp cướp giật để kiếm tiền thỏa mãn cơn nghiện.
Thậm chí chỉ vì nghiện ma túy bị loạn thần cũng đã gây ra không ít vụ trọng án khiến người dân.
Vùng thôn quê cảm thấy bất an.
Theo quan điểm của chúng tôi thì ma túy là nó có sẽ ra cái nguồn gốc gây ra nhiều cái loại tội phạm. Ví dụ như là cướp của, giết người, sử dụng để có tiền mà sử dụng mua ma túy sử dụng.
Cho nên còn đối với bị cáo hôm nay đưa ra xét xử là do bị cáo cũng sử dụng ma túy mới thực hiện hành vi đánh giết cha mẹ của mình.
Đua đòi ăn chơi, nghiện ngập và gây án để.
Rồi phải lĩnh những bản án nghiêm khắc của pháp luật. Đó là kết cục tất yếu của nhiều thanh niên ở vùng nông thôn tỉnh Bình Định khi sa chân vào con đường ma túy.
Thực trạng trên đòi hỏi cần phải có sự chung tay của cả cộng đồng, trách nhiệm của từng gia đình trong việc tích cực tuyên truyền, giáo dục cho người thân của mình sự nguy hiểm và hậu quả của ma túy, đặc biệt là đối với giới trẻ.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Duy Khương và Nguyễn Thị Cẩm Giang vừa bị công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang tạm giữ.
Tô áp sát xe của em học sinh để Giang giật ba lô rồi tăng ga bỏ chạy. Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng lục ba lô lấy được điện thoại di động. Tuy nhiên chỉ chưa đầy 24 giờ đồng hồ, công an huyện Châu Thành A đã bắt giữ được Khương và Giang.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đem điện thoại đi cầm cố được 1.200.000 đồng để bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Kiểm tra nhanh, Khương và Giang đều dương tính với ma túy.
Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện bắt giữ.
Một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép hơn một tạ pháo từ Lào về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Vào lúc 14 h ngày 23 tháng 12 tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát Lào nhập cảnh vào Việt Nam.
Phát hiện bên trong hộc tự chế ở dưới thùng xe cất giấu 130 kg pháo nổ.
Đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Minh Tuấn, sinh năm 1993, trú tại tổ 4.
Huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Tuấn khai nhận là đã mua số pháo trên tại Lào với số tiền hơn 14 triệu kíp Lào đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Và hiện vụ việc đang được các lực lượng chức năng phối hợp điều tra xử lý.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hòa, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Lâm Hoàng Long.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội cướp giật tài sản, công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Hoài Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm sáu
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.